Bộ Y tế đang lấy ý kiến góp ý dự thảo thông tư ban hành danh mục thuốc đấu thầu, danh mục thuốc đấu thầu tập trung, danh mục thuốc được áp dụng hình thức đàm phán giá.
Trong đó, bộ này đề xuất 1.726 tên thuốc hoạt chất đưa vào danh mục thuốc đấu thầu kèm theo các điều kiện chặt chẽ.
Cụ thể, trong số 1.726 tên thuốc hoạt chất được đề xuất đưa vào danh mục thuốc đấu thầu, có 1.091 thuốc tân dược, 57 thuốc phóng xạ và hợp chất đánh dấu, 229 thuốc đông y, thuốc từ dược liệu, 349 vị thuốc y học cổ truyền.
Các mặt hàng phải đáp ứng một trong ba tiêu chí, đó là thuốc thuộc các danh mục do Bộ Y tế ban hành, thuốc được mua để phục vụ công tác điều trị hàng năm tại các cơ sở y tế.
Thuốc được cấp phép lưu hành hợp pháp tại Việt Nam.